Ngay khi nhận được tin báo, các lực lượng thuộc Công an tỉnh Ninh Bình đã xuống hiện trường tiến hành thu thập dấu vết vụ án.
Sau khi vụ án xảy ra, chúng tôi đã phối hợp cùng các đơn phòng nghiệp vụ công an tỉnh và các ngành chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Thì trong quá trình khám nghiệm hiện trường thì chúng tôi không thu được một dấu vết gì.
Bởi vì đối tượng đeo găng tay y tế, rồi là đeo khẩu trang, đội mũ.
Trong lúc cuộc điều tra đang được tiến hành khẩn trương.
Các điều tra viên được quần chúng nhân dân cung cấp những thông tin hết sức quan trọng, mở ra đầu mối phá án.
Thời gian gần đây, có một nhóm đối tượng có nhiều tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Thường xuyên sang tỉnh Ninh Bình lượn lờ quanh các khu đô thị, những tuyến phố vắng người của thành phố Ninh Bình để dò xét, nắm địa bàn.
Đặc biệt, sau thời điểm xảy ra vụ mất trộm tại gia đình ông Minh, nhóm này bỗng có nhiều tiền, vàng, tiêu xài phung phí, sử dụng ma túy.
Lực lượng công an tiến hành các biện pháp điều tra, truy xét, tổ chức lực lượng siết chặt vòng vây, tiếp cận đối tượng.
Biết không thể trốn thoát, Phạm Văn Cửu, đối tượng chủ mưu cầm đầu trong vụ án trộm cắp 200 cây vàng.
Đã đến cơ quan công an đầu thú và khai báo toàn bộ hành vi phạm tội.
Khi phát hiện ra nhà có sơ hở, tôi đã vào và dùng xà cầy, tô vít để mở cửa.
Vào nhà tôi cũng dùng những đồ vật này để mở két sắt trộm cắp tài sản.
Từ lời khai của Phạm Văn Cửu, cơ quan công an đã làm rõ nhóm đối tượng đồng phạm gồm Nguyễn Công Hoan, Nguyễn Quang Nguyên, Phạm Ngọc Luyện.
Ngoài vụ trộm cắp 200 cây vàng, chúng còn gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Thái Bình và một số tỉnh thành phố khác.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ 112 nhẫn vàng tây, 150 dây vàng, 225 lắc tay vàng trắng, 75 triệu đồng, một khẩu súng và 3 viên đạn.
Vào khoảng 20 giờ ngày 17.
Tháng 9 năm 2018, tôi có chở anh Cửu từ Thái Bình sang Ninh Bình để trộm cắp tài sản.
Khi đi qua cầu Non Nước, quặt tay phải và đi lòng vòng một lúc thì anh Cửu có bảo tôi là để anh ấy xuống, quay về cầu Non Nước ngủ chờ anh ấy.
Khi nào anh ấy gọi thì đón anh ấy. Sau khi tôi về cầu Non Nước được khoảng 3 tiếng thì anh ấy gọi tôi và tôi quay lại chỗ cũ đón anh ấy.
Trên đường về tôi có hỏi anh là có trộm cắp được gì không thì anh ấy bảo được rất nhiều vàng và 200 triệu.
Với tinh thần khắc phục khó khăn, kiên quyết tấn công tội phạm, vụ án trộm cắp tài sản đặc biệt nghiêm trọng trên địa bàn tỉnh Ninh Bình đã được làm rõ.
Nhóm đối tượng hoạt động liều lĩnh, chuyên nghiệp, liên tỉnh đã bị bắt giữ. Lực lượng công an tỉnh Ninh Bình giá cao. Sóc Đĩa vừa phát hiện bắt giữ 19 đối tượng, thu giữ hơn 80 triệu đồng. Ngày 3 tháng 11, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại khu vực phường Hưng Đông, thành phố Vinh có một tụ điểm đánh bạc với nhiều đối tượng tham gia được tổ chức quy mô và kín kẽ. Tổ công tác đã lập kế hoạch bắt quả tang khi các đối tượng này đang tổ chức đánh bạc, thu giữ hơn 80 triệu đồng, một bộ đĩa và nhiều cơ quan chức năng. Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào rạng sáng nay trên đường Phan Văn Trị, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã làm 2 người chết và một người bị thương. Vào khoảng 1 giờ sáng, anh Trình Quốc